Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành quyết định về việc phê duyệt bổ sung dự án trung tâm thương mại.
Vào quy hoạch mạng lưới bán buôn bán lẻ trên địa bàn thành phố đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Theo đó, các trung tâm thương mại được bổ sung chủ yếu nằm tại các quận, huyện ngoại thành.
Trong đó 4 trung tâm hạng 1 sẽ được xây dựng tại các xã Kim Nỗ, huyện Đông Anh khoảng 3 đến 5 ha.
Xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm khoảng 3 đến 5 ha, phường Đại Mỗ, quận Từ Liêm khoảng 6 ha, xã Ngọc Hồi, xã Liên Minh, huyện Thanh Trì khoảng 8 đến 10 ha.
Riêng trung tâm thương mại tại phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông có diện tích 2,6 ha sẽ có hạng 2.
Theo quyết định số 5058 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về phê duyệt quy hoạch mạng lưới buôn bán.
Bán lẻ trên địa bàn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030, thủ đô sẽ có thêm 64 trung tâm thương mại.
Và 32 trung tâm mua sắm.